Thưa quý vị, sau 10 ngày xuất quân thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và trở về trong chiều ngày 19 tháng 2.
Nhằm động viên đoàn công tác có các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long cùng đại diện các ban bộ ngành đã đón.
Khen thưởng và động viên đoàn công tác ngay tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Ghi nhận những nỗ lực cố gắng của 24 cán bộ chiến sĩ bằng bản lĩnh, tinh thần, ý chí và tình cảm nhân ái.
Đã ghi dấu hình ảnh đẹp của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam trong lòng bạn bè quốc tế.
Lễ đón đoàn được tổ chức trọng thể.
Chúc mừng các cán bộ chiến sĩ trở về an toàn và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng biểu dương, mặc dù trong điều kiện khó khăn, thời tiết khắc nghiệt, đối mặt với nhiều nguy hiểm.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đã phối hợp kịp thời với cơ quan chức năng cứu được một người còn sống, đưa được 14 thi thể nạn nhân ra ngoài.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, đoàn được ghi nhận đánh giá cao về tính chuyên nghiệp, sự tâm huyết với công việc và một bản lĩnh kiên cường.
Tại lễ đón, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các thành viên đoàn công tác.
Vì đã có thành tích xuất sắc, đột xuất trong công tác cứu nạn cứu hộ, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
24 cái chiến sĩ.
Cứu nạn cứu hộ của Công an Nhân dân Việt Nam và 76 cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam sang tiến hành cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Thì rõ ràng thể hiện cái tinh thần hiệp đồng chiến đấu.
Tất cả 100 đồng chí đó rõ ràng là đại sứ nhân dân này, đại sứ thiện chí này, thậm chí họ là những hiệp sĩ trong lòng người dân Thổ Nhĩ Kỳ, đặc biệt là tại cái vùng xảy ra thảm họa.
Có mặt tại lễ đón, Phó Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại Việt Nam, bà Deblessa Yayan bày tỏ sự trân trọng, đánh giá cao đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam không quản ngại khó khăn vất vả.
Rất dũng cảm tham gia cứu nạn cứu hộ tại những vùng bị nạn.
Bộ Công an cũng đã viện trợ cho tặng gần 2 tấn thiết bị y tế cho nước bạn trong giai đoạn khó khăn này.
Những việc làm ý nghĩa nhân văn của các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam đã chạm đến trái tim người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Không chỉ ở khu vực xảy ra sự cố thảm họa động đất đâu mà kể cả khu.
Chúng tôi trở về Istanbul hay là ra đến sân bay thì người dân cũng rất là bày tỏ cái sự cảm ơn và trân trọng.
Và đến tận đến ra sân bay và chúng tôi, mọi người đứng ra xếp hàng vỗ tay chào đón chúng tôi.
Chúng tôi cảm thấy rất cảm động, tự hào về cái công việc mình đã làm được.
Tình cảm nước bạn dành cho chúng ta rất là xúc động, họ rất là trân trọng.
Và quý mến Việt Nam là đi đâu họ cũng cúi đầu và vỗ tay, rất là tuyệt vời, rất là tự hào Việt Nam.
Quãng thời gian thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ sẽ là dấu ấn không thể nào quên đối với các cán bộ chiến sĩ.
Những người lính quả cảm, kiên cường, những sứ giả hòa bình, nhân văn, nhân ái.